Khoảng một tuần qua, vụ việc cháu NHD, nam sinh lớp 8 quê ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Bị hành hung khi đang chơi bóng rổ ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội, dẫn đến chết não.
Tiên lượng xấu đã thu hút sự quan tâm của dư luận, nhất là trên mạng xã hội.
Chính vì lẽ đó, các thông tin, hình ảnh chia sẻ về tình hình sức khỏe.
Quá trình điều trị của em D sau khi được luật sư Nguyễn Anh Thơm chia sẻ trên trang cá nhân Facebook.
Đã thu hút hàng chục nghìn lượt like, hàng nghìn bình luận và chia sẻ.
Thế nhưng hiện tại, rất nhiều bài đăng của luật sư Thơm đã biến mất.
Khiến dư luận không ngừng đặt câu hỏi, đưa ra các giả thiết khác nhau.
Sáng ngày 30 tháng 3, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho biết.
Các bài đăng trên trang cá nhân Facebook của ông không bị xóa mà được ẩn đi.
Một số bài khác bị giới hạn người bình luận.
Luật sư Thơm nói, luật sư đưa ra những nhận định trên cơ sở nghiên cứu khoa học pháp lý về định tội danh.
Và với tư cách là người bảo vệ quyền lợi cho bị hại, để các cơ quan pháp luật xem xét và xử lý theo luật.
Đó là nguồn tin tố giác tội phạm qua hoạt động nghề luật sư theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Và không nhằm bất cứ mục đích nào khác.
Vì vậy, một kết luận ban đầu của cơ quan công an và một nhận định ban đầu của luật sư có phần khác nhau.
Không là vấn đề để ẩn bài hay gì khác.
Theo luật sư Thơm, nguyên nhân khiến ông ẩn bài đăng trên mạng xã hội là vì những bài trước đó.
Được rất nhiều người quan tâm và bình luận quá sức tưởng tượng của ông.
Trong đó có nhiều bình luận đồng cảm, chia sẻ tích cực.
Nhưng cũng có những bình luận đã mang tính chất tiêu cực.
Tô vẽ thêm một số tình tiết không có cơ sở vào vụ việc.
Ảnh hưởng không tốt đến tâm lý cộng đồng, đến quá trình làm việc của luật sư.
Quá trình điều tra của cơ quan công an.
Sau khi trao đổi với gia đình về việc cơ quan điều tra đã ra các quy định tố tụng xử lý đối tượng.
Luật sư đã dừng chia sẻ những hình ảnh đau thương của cháu D.
Là người nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí cho cháu.
Dõi theo từng bước đi của cháu và gia đình nhiều ngày qua.
Những gì tôi đang làm không chỉ là công việc nữa mà còn là tình cảm.
Hành trình sắp tới dù thế nào, tôi vẫn một lòng trợ giúp bảo vệ quyền lợi cho cháu theo đúng quy định.
Và với niềm tin và sự công minh của pháp luật.
Chúng ta hãy chờ kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra.
Trước đó, báo Sức khỏe và Đời sống đã có nhiều bài thông tin về việc cháu D bị đánh đến chết não.
Khi đang chơi bóng rổ tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội vào ngày 17 tháng 3.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với TVM 16 tuổi để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
M bị cáo buộc là người đã đánh nam sinh lớp 8 tên NHD khiến D bị chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Nơi xảy ra vụ việc là khu sân bóng Đình Lệ Mật, phường Việt Hưng.
Nơi này có diện tích khá rộng, là nơi để người dân khu vực đến tập thể dục thể thao vào mỗi buổi chiều.
Theo tìm hiểu, khu vực sân bóng rổ không có camera an ninh.
Phía bên ngoài cổng đình có vài chiếc camera nhưng không nhìn được vào bên trong vì bị cây xanh che khuất.
Sau khi xảy ra vụ việc nam sinh bị đánh, khu vực này cũng vắng người qua lại hơn so với thường ngày.
Còn ngôi nhà nơi bị can M sinh sống cùng gia đình cũng đóng cửa then cài kín mít, trên cửa kéo loang lổ chất bẩn.
Còn khu vực bậc thềm còn sót lại một số mảnh gạch đá vỡ do vài người quá khích.
Trước đó, Công an quận Long Biên tiếp nhận đơn trình báo của gia đình nam sinh D, phản ánh khi đang chơi tại sân đình Lệ Mật thì D bị đánh gây thương tích nặng, phải cấp cứu tại bệnh viện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Long Biên xác định, khoảng 15 giờ ngày 17 tháng 3, TVK 12 tuổi chơi tại khu vực đình Lệ Mật thì phát sinh mâu thuẫn và bị đê tát vào mặt.
Ca chạy đi gọi anh trai là M để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật thì gặp bố đẻ là T và kể lại sự việc. T chở hai anh em bằng xe máy ra sân đình Lệ Mật để xe máy đánh.
Khi đến khu vực đình, T bảo hai con đi vào sân đình gặp ông nội đang có mặt ở đấy, còn T quay xe định ra về.
Lúc này, tài xế M chạy vào đấm, làm nam sinh D ngã ra đất thì vào can ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó, T trở lại khu vực sân đình Lệ Mật thì D có biểu hiện choáng, mặt tái nên đã đưa D vào bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu, sau đó chuyển bệnh viện 108 điều trị.
Bệnh viện xác định nam sinh D bị chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Theo cơ quan công an, vụ việc nêu trên xuất phát từ va chạm, mâu thuẫn trong sinh hoạt đời thường nhưng gây hậu quả đáng tiếc không mong muốn.
Hành vi vi phạm pháp luật này của M sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Thời gian gần đây, chuyện bạo lực học đường không phải là điều hiếm gặp.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9 2023, do mâu thuẫn cá nhân, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã dùng dao đâm một học sinh gây trọng thương.

Nhiều học sinh đứng đó nhưng không ai can ngăn, còn có hành động cổ vũ các bạn đánh bạn học.
Qua quan sát nhiều vụ việc, tiến sĩ Vũ Việt Anh, Tổng giám đốc Học viện Thành công cho rằng.
Đây là chuyện hết sức đáng tiếc đang được xảy ra ở lứa tuổi dậy thì.
Ở lứa tuổi này, các bạn thường không kiểm soát được cảm xúc của mình một cách rõ ràng.
Và vì thế rất dễ đẩy từ mâu thuẫn nhỏ thành bi kịch lớn.
Các vụ việc này lần nữa nhắc nhở chúng ta cần phải chú ý nhiều hơn trong công tác giáo dục trẻ em.
Về nhân cách, thái độ sống chứ không chỉ dừng lại việc chú trọng con học giỏi.
Trả lời câu hỏi, vì sao nhiều bạn học sinh dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn như vậy?
Tiến sĩ Vũ Việt Anh khẳng định, ở đây có một hiệu ứng tâm lý mà người ta thường gọi là hiệu ứng học lại từ xã hội.
Cụ thể, trẻ con có một cơ chế học rất hay, đó là nhìn thấy cái gì nó sẽ bắt chước và làm theo.
Vì thế ngày hôm nay, khi các bạn trẻ chứng kiến quá nhiều các hành vi bạo lực ngoài xã hội, cộng đồng.
Thì các bạn vô thức coi cách thức dùng bạo lực để giải quyết vấn đề là chuẩn mực.
Theo tiến sĩ Vũ Việt Anh, qua tìm hiểu, 71% trẻ em bạo lực tuổi vị thành niên thì có lấy 3 nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Đầu tiên do giáo dục gia đình. Đa phần tất cả các em tội phạm vị thành niên đều bị đối xử hà khắc trong gia đình.
Như ông bà, bố mẹ, những người này luôn dùng biện pháp bạo lực hành hạ con.
Các cụ đã nói một câu rất hay, giỏi nhà ai quài nhà nấy, để thấy được rằng trong gia đình đã có hành xử.
Hành vi sử dụng bạo lực đối với con cái, đối với các thành viên trong gia đình.
Do vậy, hệ lụy từ vụ việc đó nó đã thể hiện hành vi của các con, tiến sĩ Vũ Việt Anh nói.
Yếu tố thứ hai, theo tiến sĩ Anh, các bạn trẻ dành nhiều thời gian giao du kẻ xấu.
Không quan tâm đến việc học hành và rèn luyện bản thân. Từ đó dẫn đến việc bắt chước hành vi trong game, trong phim ảnh bạo lực.
Yếu tố thứ ba, không thể không nhắc tới là ảnh hưởng từ nhà trường.
Những năm qua, chúng ta đang tập trung quá nhiều vào việc đẩy điểm số của học sinh.
Phong trào về thành tích mà quên đi mất việc giáo dục về đạo đức.
Vì vậy, ngày nay, đạo đức đang có dấu hiệu xuống cấp rất lớn từ thế hệ trẻ.
Trong vụ việc học sinh bị đánh đến chết não, tiến sĩ Anh cho rằng.
Hành vi người bố đưa con trở lại hiện trường mà không đứng ra giải quyết thay cho con.
Để các cháu chưa có đầy đủ hành vi trước pháp luật tự giải quyết với nhau.
Hành động này là điều hết sức đáng trách đối với một phụ huynh.
Theo ông Anh, khi người thân cổ súy cho hành vi bạo lực thì khó tránh những đứa trẻ có hành vi bạo lực.
Chúng ta biết là gieo cái gì thì gặt cái đó.
Trong tâm lý học, người ta có một nghiên cứu rất hay.
Đó là nhiều khi không di truyền điều tốt lành mà toàn di truyền những điều xấu.
Các cụ nói, gieo nào sâu nấy, cho thấy rằng tất cả hành vi của người lớn rất dễ tác động tâm trí của trẻ con.
Trong tâm trí của trẻ con, bố mẹ luôn đúng đắn.
Vì thế nó luôn chấp nhận tất cả những hành vi mà người lớn hành xử.
Vì thế vô thức sẽ làm theo.
Do vậy, vai trò giáo dục trong gia đình rất quan trọng.
Người ta nói rằng đây chính là ngôi trường đầu đời, nơi hình thành nhân cách cho đứa trẻ.
Cùng với đó, theo tiến sĩ Anh, khi trẻ em làm tổn thương một người khác,
Cũng chính là biểu hiện tổn thương của chúng ở bên trong.
Chính các bạn nhỏ này đã từng bị các hành vi bạo lực như vậy lên cơ thể.
Từ đó, chúng lại tìm cách chuyển dịch nỗi đau đó sang những người xung quanh.
Đặc biệt, trong việc quản lý thông tin hiện nay đang quá dễ dãi để cho trẻ tiếp cận những thông tin độc hại.
Ngay từ bé, phụ huynh dễ dàng vứt cho con điện thoại, máy tính mà không hề kiểm soát nội dung bên trong đó.
Cùng với đó, phong cách sống giang hồ mạng thời gian qua đang được cổ súy.
Tất cả điều đó, thời gian qua trẻ em vô hình chung là nạn nhân của những xâm hại qua mạng.
Và đây là nạn nhân về tinh thần.
Khi trẻ em có nỗi đau, sự xâm hại đó, chúng lại tìm cách trút lên người khác.
Tiến sĩ Anh thông tin.
Hiện nay, các tổ chức quốc tế cũng có khuyến cáo rất nhiều đối với thanh thiếu niên.
Người ta nói là thế kỷ 21 là thế kỷ dựa vào kỹ năng.
Một trong những kỹ năng quan trọng nhất mà người ta đề xuất đến là kỹ năng làm chủ bản thân.
Trong câu chuyện làm chủ bản thân thì làm chủ cảm xúc, làm chủ hành vi là điều rất quan trọng.
Yếu tố thứ hai là làm chủ các mối quan hệ, cần phải học các kỹ năng giao tiếp và xử lý khủng hoảng.
Ở đây, cá nhân tiến sĩ Anh đề xuất không được xem nhẹ việc đưa các kỹ năng về quản lý bản thân.
Quản lý cảm xúc vào trong trường học.
Điều này cần trở thành tiết học bắt buộc để bản thân học sinh, thầy cô giáo nhận thức rõ ràng.
Với trách nhiệm, thái độ của mình đối với tác động của bên ngoài cộng đồng.
Và trong câu chuyện này, không thể nào chỉ cần đẩy trách nhiệm sang nhà trường mà rất cần trách nhiệm của gia đình.
Các cụ ngày xưa có nói, quốc có quốc pháp, gia có gia quy.
Nếu chúng ta không có quy định giáo dục trong gia đình dẫn tới trẻ em ra ngoài không tuân thủ quy định của pháp luật.
Cùng với đó, theo tiến sĩ Anh, không thể không nhắc tới vai trò của truyền thông xã hội.
Chúng ta cần phải có nhiều chương trình hơn nữa cho thanh thiếu niên, cần có nhiều diễn đàn.
Có nhiều chuyên gia giải đáp, tư vấn, xây dựng tình huống cụ thể để có thể hướng dẫn cho trẻ em.
Cuối cùng, nhà trường phải lồng ghép tuyên truyền các quy định của pháp luật và hoạt động của nhà trường.
Cũng như môn học để trẻ em hiểu rõ hơn mà không vi phạm, đánh mất tương lai của chính mình.